Sau một tuần xét xử và nghị án, sáng nay Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án phạt 36 bị cáo.
Trong vụ án sản xuất mua bán hơn 9,4 triệu quyển sách giả.
Trong đó bị cáo Trần Hùng, cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường bị tuyên phạt 9 năm tù về tội nhận hối lộ.
Các bị cáo nguyên là cấp dưới của bị cáo Trần Hùng gồm Lê Việt Phương, cựu phó đội quản lý thị trường số 17.
Cục Quản lý Thị trường Hà Nội bị phạt 30 tháng tù, Phạm Ngọc Hải và Thành Thị Đông Phương.
Đều là cựu kiểm sát viên đội quản lý thị trường số 17, bị phạt lần lượt mức án là 20 tháng tù và 18 tháng tù.
Nhưng đều cho hưởng án treo về cùng tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Nguyễn Duy Hải, lao động tự do, chú phường Trương Định, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, bị phạt 27 tháng tù về tội môi giới hối lộ.
Nhóm 31 bị cáo còn lại đều bị kết án về tội sản xuất buôn bán hàng giả, trong đó Cao Thị Minh Thuận.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Phú Hưng Phát, công ty Phú Hưng Phát bị phạt 10 năm tù.
30 bị cáo còn lại bị phạt từ 24 tháng tù treo đến 6 năm tù giam.
Bản án sơ thẩm xác định từ đầu năm 2021 đến tháng 6 năm 2021, Cao Thị Minh Thuận đã cùng đồng phạm tổ chức sản xuất hơn 9,4 triệu quyển sách giáo khoa giả các loại.
Thu lợi bất chính hơn 30 tỷ đồng.
Bị cáo Cao Thị Minh Thuận là người chủ mưu cầm đầu, điều hành toàn bộ hoạt động sản xuất, buôn bán sách.
Giáo khoa giả tại công ty Phú Hưng Phát. Các bị cáo khác đóng vai trò là đồng phạm tham gia giúp sức trong việc quản lý kho hàng hóa.
Liên hệ các xưởng in, theo dõi công nợ, kết nối các đơn hàng.
Công an tỉnh An Giang đã phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển trái phép khoảng 19 kg kim loại nghi là vàng.
Từ Campuchia về Việt Nam qua khu vực khóm Long Bình, thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, có hai đối tượng sinh năm một nghìn chín.
Và 2001 cùng chú huyện An Phú, tỉnh An Giang đã ra đầu thú.
Khai nhận cùng một số đối tượng khác tham gia vận chuyển trái phép số kim loại trên từ Campuchia về Việt Nam.
Thông qua các tiệm vàng ở thành phố Châu Đốc để tiêu thụ. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Giao bán xe ô tô giá rẻ qua mạng xã hội, sau đó lừa đảo chiếm đoạt tiền của nạn nhân.
Đặng Rina, chú tỉnh Cà Mau vừa bị công an tỉnh Hậu Giang bắt giữ.
Kết quả điều tra ban đầu.
Từ tháng 5 năm 2023 cho đến khi bị bắt, Đặng Rina đã lừa một bị hại huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Và nhiều người khác ở các tỉnh thành trên cả nước, chiếm đoạt tổng số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Thủ đoạn của Rina là tải hình xe ô tô trên mạng rồi đăng và giao bán trên trang Facebook tên Nguyễn Hoài Ngọc.
Và trang Zalo tên Hạnh Phúc Tại Tâm với giá rẻ hơn thị trường nhiều lần.
Khi có người mua xe thì đối tượng yêu cầu cung cấp giấy tờ tùy thân để làm hợp đồng mua bán.
Sau đó Đặng Rina đã chụp ảnh hợp đồng có tên người bán, cửa hàng, địa chỉ và tài khoản nhận tiền gửi bên mua.
Rồi yêu cầu chuyển tiền cọc từ 5 triệu đến 25 triệu đồng tùy trường hợp.
Nhận tiền xong thì đối tượng chặn liên lạc và chiếm đoạt số tiền trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đã ra quyết định khởi tố tạm giam Đặng Rina.
Để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và thông báo ai là bị hại hoặc có thông tin về đối tượng.
Liên hệ đại úy Trần Trí Kha qua số điện thoại 0988 390 672 để được hướng dẫn và giải quyết.
Thưa quý vị, chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt trong cuộc sống hàng ngày.
Mà các nhóm thanh thiếu niên đã tụ tập hẹn nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Bằng hung khí tự chế và gây mất an ninh trật tự. Để ngăn chặn và phòng ngừa tình trạng này.
Thanh thiếu niên giải quyết mâu thuẫn bằng.
Khí, công an huyện Xuân Trường của tỉnh Nam Định đã triển khai nhiều giải pháp quyết liệt.
Hình ảnh trích xuất từ camera giám sát, những thanh thiếu niên từ 13 đến 19 tuổi đi xe máy kẹp ba.
Dàn hàng ba, hàng bốn phóng nhanh, tuyết còi liên tục kéo dài.
Mang theo hung khí như dao phóng lợn, kiếm, bom xăng để giải quyết mâu thuẫn cá nhân.
Phát hiện có camera giám sát, một thanh niên đã giơ ngón tay thách thức.
Đây là thực trạng đang diễn ra tại huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt trong cuộc sống.
Các nhóm thanh thiếu niên đã tụ tập hẹn tìm nhau để giải quyết mâu thuẫn bằng hung khí tự chế.
Như mã tấu, bom xăng, dao, kiếm.
Các nhóm này đa phần là thanh thiếu niên hư, bỏ học sớm, dễ bị kích động lôi kéo tham gia vào các nhóm.
Có nhóm lên tới hàng chục thanh thiếu niên, trong đó có những em dưới 13, 14 tuổi.
Hành động ngông cuồng, bốc đồng của những thanh thiếu niên còn nhỏ tuổi này.
Đã làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự địa bàn.
Rất may, công an huyện Xuân Trường đã phát hiện, ngăn chặn kịp thời nên chưa xảy ra án mạng. Nếu mà không ngăn chặn ngay các đối tượng này là sẽ gây ra các hậu quả, ví dụ như là các cái hành vi như là gây thương tích hoặc là giết người.
Hoặc là các hành vi bắt giữ người trái pháp luật, rồi là gây tai nạn giao thông cho người đi đường, cũng như là gây lên các cái vụ bức xúc trong quần chúng nhân dân cũng như là trong cộng đồng dân cư. Chúng tôi đã chỉ đạo công an các xã thị trấn là tiến hành rà soát các đối tượng.
Có biểu hiện có nguy cơ vi phạm pháp luật.
Chúng tôi đã phân hóa và chúng tôi lập hồ sơ và chúng tôi quản lý và thường xuyên giáo dục.
Cá biệt cũng như là thường xuyên gọi hỏi răn đe rồi động viên cảm hóa các đối tượng.
Cũng như thông báo cho gia đình và nhà trường phối hợp với công an thị trấn.
Và công an huyện để giáo dục quản lý các đối tượng này.
Để ngăn chặn phòng ngừa tình trạng thanh thiếu niên giải quyết mâu thuẫn bằng hung khí nguy hiểm.
Công an huyện Xuân Trường đã triển khai nhiều giải pháp quyết liệt.
Mới đây nhất, đầu tháng 6 năm 2023, Công an huyện Xuân Trường đã tham mưu Ban chỉ đạo 138 huyện.
Triển khai mô hình quản lý giáo dục thanh thiếu niên hư có biểu hiện nguy cơ vi phạm pháp luật.
Tại các xã thị trấn với sự vào cuộc của tất cả các ban ngành đoàn thể và quần chúng nhân dân.
Với những giải pháp quyết liệt, công an huyện Xuân Trường đã ngăn chặn kịp thời.
Bốn nhóm thanh thiếu niên tụ tập hỗn chiến, bắt tạm giam 16 thanh thiếu niên.
Về hành vi gây rối trật tự công cộng để răn đe, cảnh tỉnh chung. Khi giải quyết đối với những cái vụ việc liên quan đến thanh thiếu niên hư thì thật sự là trong lực lượng công an chúng tôi cũng rất là trăn trở. Đấy, vì đây là đối với cái lứa tuổi là đang lứa tuổi dậy thì mới lớn. Đấy thì gia đình cũng như là các ban ngành đoàn thể, sự quản lý cũng chưa thật sự.
Để các em vi phạm pháp luật thường rơi vào một số gia đình có hoàn cảnh éo le.
Bố mẹ thì ly hôn, rồi bố hoặc mẹ thì phạm tội thì phải đi tù.
Thiếu sự quan tâm giáo dục, quản lý, rồi sự tiếp xúc thiếu chọn lọc của thanh thiếu niên.
Dẫn đến thực trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật là do nhiều căn nguyên.
Gia đình có, xã hội có, mà ảnh hưởng xấu từ mạng internet cũng có.
Nhưng quan trọng nhất vẫn là sự quản lý giáo dục từ chính gia đình và những người xung quanh.
Thông tin mới nhất về cơn bão số 2 vào sáng nay.
Bão Doksuri đã vượt qua khu vực phía bắc của đảo Luzon, Philippines.
Đi vào khu vực Đông Bắc, khu vực Bắc Biển Đông, trở thành cơn bão số 2 trong năm nay.
Vào hồi 13 h ngày 27 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,1 độ Vĩ Bắc, 119,3 độ Kinh Đông.
Cách Sán Đầu Trung Quốc khoảng 370 km về phía nam đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, từ 134 đến 149.
Km một giờ, giật cấp 16.
Những giờ tới, bão số 2 vẫn giữ hướng di chuyển Tây Bắc về phía nam của Đài Loan.
Tuy nhiên bão suy yếu dần.
Dự báo đến sáng mai, bão chỉ còn cấp 11, 12, giật cấp 15.
Do ảnh hưởng của bão số 2, vùng biển phía đông của khu vực Bắc Biển Đông.
Có mưa, gió mạnh cấp 6, 7.
Khu vực Đông Bắc vùng biển này có gió mạnh lên cấp 10.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 15, giật cấp 17, biển động dữ dội.
Cảnh báo toàn bộ tàu thuyền và các hoạt động khác tại khu vực biển trên.
Đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh và sóng lớn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung vụ án.
Nguyễn Phương Hằng và bốn đồng phạm chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Tiếp tục đề nghị truy tố 5 bị can về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
trước đó vào ngày ba mươi một
Tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân tp.
Đề nghị điều tra bổ sung ba nội dung, trong đó yêu cầu làm rõ hành vi của ông Huỳnh Uy Dũng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đại Nam, có đồng phạm với Nguyễn Phương Hằng hay không?
Đề nghị làm rõ hành vi có dấu hiệu làm nhục, vu khống người khác.
Theo kết luận điều tra, cơ quan điều tra tiếp tục đề nghị truy tố 5 bị can về tội lợi dụng.
Các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Chứ không phải tội danh khác.
Về hành vi của ông Huỳnh Uy Dũng, cơ quan điều tra xác định chưa đủ cơ cấu cấu thành tội phạm.
Hiện kết luận điều tra bổ sung cùng toàn bộ tài liệu vụ án đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm tiếp nhận giải quyết.
Công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam cho biết đơn vị vừa khởi tố và bắt tạm giam ba đối tượng gồm Châu Hồng Liêm.
Trú tại tp hcm, Vũ Mạnh Cường, chú tại tỉnh Lâm Đồng và Lâm Nguyễn Ngọc Nga, chú tại tỉnh Đồng Tháp.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Lâm Nguyễn Ngọc Nga biết được thông tin một người dân trú tại huyện Núi Thành muốn vay 15 triệu đồng.
Của một công ty tài chính nhưng không vay được nên đã chuyển thông tin này cho Vũ Mạnh Cường.
Sau đó Cường chuyển thông tin cho Châu Hồng Liêm và cả ba cùng thống nhất, cùng thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Nga nhắn tin qua Zalo với bị hại đưa ra thông tin gian dối là.
Nhân viên công ty tài chính tư vấn có một người tên Nam là nhân viên công ty sẽ đến gặp nạn nhân để hỗ trợ vay.
Vào ngày 10 tháng 5 năm 2023, Liêm từ tp hcm hẹn gặp nạn nhân tại một quán cà phê ở huyện Núi Thành.
Tiếp đó, người này dùng điện thoại chụp ảnh căn cước công dân của nạn nhân để hỗ trợ làm hồ sơ vay trực tuyến.
Với công ty tài chính Home Credit Việt Nam với số tiền 100 triệu đồng.
Khi được công ty tài chính Home Credit Việt Nam cho vay 100 triệu đồng.
Thì Liêm thực hiện các thao tác chiếm quyền.
Sử dụng tài khoản ngân hàng, sau đó chuyển 85 triệu đồng đến tài khoản của Liêm và Cường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau vừa thực hiện tạm giữ đối tượng Trần Công Toàn.
Trú tại huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, do biết một người cùng địa phương có cầm cố giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Trần Công Toàn đã lên mạng đặt làm giả một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau đó mang đến cầm cố với giá 100 triệu đồng.
Trong lúc tiến hành giao dịch thì Toàn bị đội điều tra tổng hợp công an huyện Thới Bình.
Phối hợp công an xã Tân Bằng bắt giữ cùng tăng vật.
Khai thác nhanh, Trần Công Toàn đã khai nhận hành vi lừa đảo của mình.
Được biết Toàn là đối tượng từng được đưa đi cai nghiện ma túy.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An cho biết.
Vừa phá thành công chuyên án giết người và cướp tài sản, khởi tố một bị can.
Trước đó vào ngày mười năm tháng 7, cơ quan công an nhận được tin báo về việc phát hiện một nạn nhân sinh năm 1969.
Trú tại xã Tân An, huyện Tân Kỳ, tử vong trong phòng ngủ tại gia đình.
Trên người và sàn nhà có nhiều vết máu.
Qua kiểm tra tài sản, gia đình cho biết bị mất một chiếc xe máy cùng túi sách.
Bên trong túi có hai chiếc điện thoại di động và một số tài sản khác.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị liên quan khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, truy bắt đối tượng gây án.
Qua điều tra, ban chuyên án xác định Trần Văn Năng sinh năm 1962, trú tại xã Nhân Hòa, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng, là nghi phạm gây án.
Công an Nghệ An đã khởi tố bị can đối với Trần Văn Năng về tội giết người và cướp tài sản.
Còn tại Bình Định, Tòa án Nhân dân huyện Tuy Phước vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tấn Lân, 26 tuổi.
Ở xã Phước Thuận, huyện Tuy Phước, mức án 16 năm tù về hai tội hiếp dâm và cướp tài sản.
Theo hồ sơ, vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 26 tháng 6 năm 2022, sau khi nhậu, Lân đi dạo bằng xe máy đến ngã ba quốc lộ 19 thuộc xã Phước Thuận, huyện Tuy Phước.
Phát hiện một người phụ nữ 52 tuổi ở huyện Tuy Phước điều khiển xe máy đi một mình.
Nguyễn Tấn Lân áp sát, khống chế đe dọa, thực hiện hành vi hiếp dâm rồi cướp nữ trang của nạn nhân trị giá 15 triệu đồng.
Công an tỉnh Tây Ninh cho biết đơn vị vừa phối hợp cùng Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh tiếp nhận 33 công dân Việt Nam do lực lượng chức năng Campuchia giải cứu bàn giao.
Theo thông tin ban đầu vào lúc 15 h 30 phút ngày 18 tháng 7.
Tại tòa nhà thuộc khu Casino Robot thuộc phường Bavet, thành phố Bavet, tỉnh Srey Phay Riêng, Vương quốc Campuchia.
Nhiều công nhân làm việc trong tòa nhà đã la lớn đập cửa kính cầu cứu lực lượng chức năng Campuchia.
Nhận được tin báo, Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh đã phối hợp với lực lượng chức năng Campuchia và Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia thực hiện các biện pháp bảo hộ công dân.
Đến 17 h ngày 18 tháng 7, lực lượng chức năng Campuchia đến hiện trường đưa 33 công dân Việt Nam về trụ sở công an thành phố Bavet.
Điều đáng lưu ý là.
Trong đó có 28 công dân có giấy tờ hộ chiếu hợp pháp làm thủ tục xuất cảnh qua biên giới và 5 trường hợp không có giấy tờ hợp pháp.
Với mục tiêu phòng ngừa từ sớm từ xa, Công an tp Hà Nội đã tăng cường tổ chức tuyên truyền về phòng chống mua bán người trên toàn địa bàn.
Tạo sự chuyển biến cơ bản về nhận thức và hành động trong phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn tội phạm mua bán người, đặc biệt là phụ nữ và trẻ em.
Hàng trăm sinh viên và người dân trên địa bàn quận Cầu Giấy đã được tiếp cận thông tin thông qua lễ hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống mua bán người do Ban chỉ đạo 138 quận Cầu Giấy tổ chức.
Từ đó, người dân có thể nhận biết âm mưu, phương thức thủ đoạn, tác hại của tội phạm mua bán người, cũng như có biện pháp hỗ trợ hiệu quả cho nạn nhân mua bán người hòa nhập cộng đồng.
Tội phạm mua bán người thì có rất nhiều hình thức khác nhau, nên là sau những buổi tuyên truyền như này thì bọn em sẽ có thêm được nhiều phương pháp và em sẽ học được một số bài học để.
Tự bảo vệ bản thân mình và bảo vệ những người xung quanh và có thể tuyên truyền cho những người xung quanh cùng biết để họ phòng chống những kẻ buôn bán người ạ.
Với phương châm phòng ngừa là chính, lực lượng công an cơ sở trên địa bàn huyện Ba Vì cũng đã có những hoạt động tuyên truyền bằng nhiều hình thức, tuyên truyền tới tận nhà dân, phát tờ rơi nhằm nâng cao ý thức người dân chủ động phòng chống tội phạm mua bán người.

Việc nhẹ lương cao thì có thể mình cũng tham gia đi làm nhưng mà không may dính đường dây buôn bán người ấy. Thì.
Qua những cái lời cảnh báo của các chú công an thì em cũng phải đề phòng cảnh giác hơn về cái vấn đề tệ nạn mua bán người.
Bây giờ cũng tuyên truyền với bạn bè, người thân để làm sao tránh cái tệ nạn buôn bán người nó xảy ra đến với mình với cả người thân.
Hiện nay, mua bán người diễn ra dưới nhiều hình thức như đưa người đi lao động nước ngoài.
Môi giới kết hôn với người nước ngoài, cho nhận con, bắt cóc.
Đối tượng mà tội phạm mua bán người nhắm đến chủ yếu là phụ nữ, trẻ em, đặc biệt là ở những vùng địa bàn miền núi.
Trình độ văn hóa người dân còn thấp, hoàn cảnh gia đình còn khó khăn, dễ bị dụ dỗ, lôi kéo.
Trên địa bàn huyện Ba Vì thì có 7 xã miền núi.
Trong đó có các cái vùng có người.
Đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Chúng tôi cũng nhận định được cái tình hình như thế.
Do cái trình độ dân trí có phần hạn chế.
Thì cũng là cái trường hợp mà các cái đối tượng mà hoạt động mua bán người có thể lợi dụng nhắm đến.
Để hoạt động và cũng để dụ dỗ lôi kéo.
Nếu như trước đây cái hoạt động mua bán người thì thông thường là có thể đưa qua biên giới.
Các biên giới phía Bắc, thế rồi biên giới phía Tây Nam.
Để dụ dỗ.
Dưới các hình thức đưa sang bên đó để làm việc, xin việc làm.
Nhưng mà gần đây thì chúng tôi nắm bắt thì các cái đối tượng nó cũng đã có sự thay đổi về phương thức hoạt động.
Có thể là chúng sẽ dụ dỗ, lôi kéo để đưa đi làm.
Cung cấp tại một số các cơ sở hoạt động dịch vụ.
Đây cũng là một phương thức thủ đoạn mới.
Tức là ở tại trong ngay trong nội địa.
Hà Nội được xem là một trong những địa bàn trung chuyển các loại tội phạm.
Trong đó có tội phạm mua bán người.
Vì vậy, ngoài công tác đấu tranh của lực lượng công an.
Mỗi người dân hãy là một tuyên truyền viên tích cực trong gia đình và toàn xã hội.
Góp phần nâng cao hiệu quả trong công tác phòng chống mua bán người trên địa bàn thủ đô.